Vào ngày 6 tháng 9 tới, Hà Nội sẽ kết thúc đợt giãn cách thứ ba trong làn sóng bùng phát dịch mới.
Trước đó thì đã có nhiều băn khoăn từ người dân là Hà Nội có tiếp tục giãn cách xã hội đợt thứ tư hay không.
Và vào chiều ngày hôm qua, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa có thông báo kết luận.
Về tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Ban Thường vụ Thành ủy biểu quyết 100% thống nhất chủ trương đối với phương án phòng chống dịch.
Sau đợt giãn cách thứ ba của thành phố, trong đó thiết lập ba vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp.
Với mức độ nguy cơ của dịch và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Theo hướng các vùng nội đô, khu vực mật độ dân cư cao, tập trung các cơ quan doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vùng phía Bắc sông Hồng tập trung các cơ sở sản xuất công nghiệp.
Và vùng phía Tây, phía Nam thành phố tập trung các khu vực sản xuất nông nghiệp.
Trên cơ sở phân vùng, đánh giá các khu vực có nguy cơ rất cao, vùng đỏ để tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Theo mức cao hơn chỉ thị 16 của Thủ tướng với nguyên tắc ai ở đâu ở đó để khoanh vùng, truy vết, xử lý, dập dịch triệt để.
Tại các khu vực nguy cơ cao, vùng cam và nguy cơ thấp hơn, vùng xanh, điều chỉnh các biện pháp ở mức cao hơn.
Nguyên tắc chỉ thị 15, 15 cộng của Thủ tướng để tổ chức phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ bảo đảm khoa học, kiểm soát chặt chẽ, phù hợp với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Sau 3 ngày đồng loạt triển khai test nhanh COVID-19 cho đội ngũ giao hàng công nghệ.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 64 ca dương tính.
Đội ngũ này đang được tạo điều kiện hoạt động tại các vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tuy nhiên, được quản lý chặt chẽ để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ ngày 30 tháng 8 đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 22.
Của 33 đơn vị đăng ký hoạt động trở lại tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, thành phố đã triển khai xét nghiệm miễn phí cho đội ngũ này hàng ngày.
Sau 3 ngày, các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã test nhanh cho các shipper với 6.731 mẫu gộp.
Trong đó phát hiện 64 ca dương tính.
Các trường hợp âm tính được cấp giấy chứng nhận để hoạt động với hàng trăm ngàn đơn mỗi ngày.
Các ca dương tính được đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Với sự tham gia của đội ngũ shipper và nhân viên giao hàng, áp lực cung ứng hàng hóa của các địa phương.
Cho các đơn vị đi chợ hộ đã giảm xuống.
Người dân được nhận hàng nhanh hơn, từ đó yên tâm ở yên tại chỗ, thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, hoạt động của các cây ATM oxy đang được triển khai rộng khắp ở 22 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ đây thì đội ngũ này sẽ có thêm nguồn cung oxy hoàn toàn miễn phí để kịp thời hỗ trợ cho các bệnh nhân COVID-19.
Khi mà trạm bơm tại quận 7 đã đi vào hoạt động.
Nhà máy sản xuất oxy của công ty thép Tân Thuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã ngừng hoạt động 3 tháng nay.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và tình trạng khang hiếm oxy cho người bệnh.
Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam đã kêu gọi và kết nối các nguồn lực để đưa nhà máy có thể hoạt động trở lại.
Và chuyển đổi sang sản xuất oxy y tế nhằm cung cấp cho các bệnh viện, cơ sở y tế và người dân.

tuy nhiên trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và tình trạng kháng hiếm oxy cho người bệnh
Toàn bộ nguồn khí oxy trị giá hơn 1 tỷ đồng này sẽ được công ty cổ phần thép Tân Thuận, đại diện thép VAS. Tài.
Tài trợ cho chương trình ATMOC doanh nhân trẻ.